Trong sáng nay 19 tháng 10, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao việc Thủ tướng Suga Yoshihide chọn Việt Nam là nước đến thăm đầu tiên sau khi nhậm chức.
Thể hiện sự coi trọng đặc biệt đối với Việt Nam và quan hệ hai nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng về quan hệ hai nước trong thời gian qua đã có những bước tiến mạnh mẽ.
Thực chất, hiệu quả với sự tin cậy chính trị cao trên tất cả các lĩnh vực, theo tinh thần của tuyên bố về tầm nhìn chung quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Hai nước đã thể hiện rõ tinh thần đối tác chiến lược sâu rộng, là người bạn tốt trong lúc khó khăn, cùng chia sẻ, tích cực hợp tác, hỗ trợ lẫn nhau trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cho biết, Việt Nam đang kiểm soát thành công đại dịch COVID-19 và tích cực chuẩn bị Đại hội Đảng lần thứ 13.
Việt Nam sẽ tiếp tục kiên trì đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ đối ngoại.
Thúc đẩy quan hệ với các đối tác ngày càng đi vào chiều sâu, trong đó luôn xác định Nhật Bản là đối tác chiến lược quan trọng hàng đầu và lâu dài với sự tin cậy cao.
Thủ tướng Suga Yoshihide thông báo với Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng về kết quả hội đàm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Khẳng định mong muốn duy trì trao đổi cấp cao và các cấp bằng nhiều hình thức thực chất, hiệu quả, từng bước khôi phục việc đi lại và các hoạt động hợp tác trên các lĩnh vực giữa hai nước.
Thủ tướng Nhật Bản đánh giá cao hoạt động tích cực, hiệu quả và trách nhiệm của Việt Nam trên vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc giai đoạn từ năm 2020 đến năm 2025.
Chủ tịch ASEAN 2020, khẳng định Nhật Bản sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Việt Nam tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, bày tỏ ủng hộ lập trường của Việt Nam và ASEAN trong vấn đề Biển Đông.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ tin tưởng quan hệ giữa hai đảng cầm quyền của hai nước tiếp tục phát triển hơn nữa trong giai đoạn mới trên cơ sở bản ghi nhớ về hợp tác giữa hai đảng.
Tạo nền tảng chính trị tốt đẹp cho phát triển quan hệ hai nước trên các lĩnh vực.
Thủ tướng Suga Yoshihide chúc Đại hội lần thứ 13 Đảng Cộng sản Việt Nam thành công tốt đẹp.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo